Cả những lúc nghỉ ngơi sau các chuyến xuyên đường vượt suối để truy tìm hung thủ. Những sự mệt mỏi nhìn rõ trên gương mặt của những người chỉ huy lão luyện.
Như Đại tá Phạm Văn Trường và Thượng tá Mai Hoàng, trưởng công an huyện Mộc Châu.
Một cốc mì tôm úp vội với tinh thần khẩn trương lên đường bất cứ lúc nào.
Nếu có thông tin báo về tung tích của hung thủ tình nghi gây án.
đến ngày bốn tháng chín năm hai nghìn mười tám

Người dân cấp báo về một đối tượng có nhận dạng giống với Lèo Văn Hoàng.
Đang xuất hiện ở bản Un, xã Sông Khua, huyện Vân Hồ.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lập tức các lực lượng điều tra nhanh chóng triển khai đến khu vực xã Sông Khua.
Lúc này điều kiện địa lý rất khó khăn.
Đặt ra cho cơ quan điều tra là khu vực xã Sông Khua có rất nhiều rừng rậm.
Mỏm đá tai mèo hiểm trở.
việc truy tìm đối tượng
Tượng tình nghi Lèo Văn Hoàng trở nên hết sức khó khăn.
Khi đối tượng này là một người rất am hiểu địa bàn vùng núi.
Và có nhiều kinh nghiệm lẩn trốn.
Đối tượng Lường Văn Hoàn là đối tượng người dân tộc Thái.
Sinh ra lớn lên ở vùng núi Tây Bắc.
Rất là thuộc địa hình rừng núi và di chuyển trên địa hình rừng núi rất là tốt.
Thì đối tượng cũng rất là.
Mưu mô xảo quyệt.
Sau khi gây án thì biết là bị truy đuổi.
Thì đối tượng đã lẩn trốn vào nhà dân.
Vì là biết dân tiếng dân tộc Thái mà.
Thế là cũng nói rằng là đi làm thuê.
Rồi trà trộn vào các lán lương của người dân.
Ở đó rồi xin cơm ăn rồi.
Rồi có thể là tạo cái tình cảm để người dân có thể cho ngủ qua đêm các thứ.
Thì ban chuyên án đã truy kích rất là nhiều.
Qua những cái vùng ruộng rất là rộng lớn.
Rất là khó để có đủ lực lượng để bao.
Bai.
Nhưng với cái thiết bị thân nhiệt ban đêm.
Chúng tôi đã theo dõi.
Và khi đối tượng đã di chuyển lên rừng.
Rồi lên cái vùng núi đá cao ấy.
Thì chúng tôi đã tiến hành bao vây.
Bao vây ở diện rộng.
Sau đó là co hẹp cái diện vào.
Và đặc biệt là quá trình bao vây như thế.
Đều có những đồng chí kinh nghiệm.
Trong tác chiến trong địa hình rừng núi.
Mà quan trọng rằng là vừa di chuyển bao vây thì phải.
vừa phát hiện được rộng lớn
Vết di chuyển của đối tượng.
Việc sử dụng các thiết bị khoa học công nghệ.
Như ống nhòm thân thiện.
Flycam đo thân nhiệt.
Đã giúp cơ quan điều tra khoanh vùng.
Đối tượng tình nghi hiện đang lẩn trốn.
Và cứ thế vòng vây càng ngày càng thít chặt.
Không chỉ có các lực lượng công an tham gia vây bắt.
Mà còn có cả nhiều lực lượng dân quân tự vệ.
Ở địa phương.
Với tinh thần không để đối tượng chạy thoát.
Khi vòng vây ngày càng khép chặt.

Là lúc cơ quan điều tra bị mất dấu đối tượng.
Bằng kinh nghiệm đi rừng của một cán bộ công an.
Là người dân tộc bản địa.
Các lực lượng tham gia vây bắt.
Nhanh chóng phát hiện ra đối tượng Lèo Văn Hoàng.
Đang lẩn trốn trên một mỏm đá tai mèo khá cao.
Sau khi đối tượng.
Chạy lên đấy thì.
Nhân dân với lại cán bộ hô hoán.
Đối tượng chạy đúng theo hướng.
Mà chúng tôi đi đến đấy thì.
Đi tìm hết cả bộ đồ đấy.
Thì vì là mất dấu vết.
Sau khi tôi mò từ ban đầu.
Đối tượng xuất phát.
Sau đó là đối tượng bò quanh hòn đá.
Vì mất dấu ở vị trí.
Mà đối tượng nhảy vào rừng.
Thì ta xác định là đối tượng.
Trèo lên hòn đảo. Khi Trung tá Mùa A Của phát hiện ra.
Đối tượng. Ngay lập.
Tức các lực lượng phối hợp nhanh chóng.
Chống chế đối tượng tình nghi Lèo Văn Hoàng.
Khi y cố tình nhảy từ mỏm đá cao xuống đất.
Hòng tiếp tục trốn thoát.
Khi đối tượng Hoàng bị bắt.
Cơ quan điều tra phát hiện.
Trong chiếc túi giả da màu đen của Hoàng.
Có mang theo giấy chứng minh thư.
Của Nguyễn Đức Tích và 3 triệu đồng.
Trong đó có 2,5 triệu được xác định.
Là đối tượng Hoàng đã cướp của ông Tích.
Tất cả những chứng cứ này.
Một lần nữa khẳng định chắc chắn.
Đối tượng Lèo Văn Hoàng.
Chính là hung thủ gây ra cái chết.
Của nạn nhân Nguyễn Đức Tích.
Tại cơ quan điều tra.
Với những chứng cứ chắc chắn.
Mà các điều tra viên đưa ra.
Đối tượng Lèo Văn Hoàng đã phải cúi đầu nhận tội.
Theo lời khai của đối tượng.
Từ trong thời gian ở Mộc Châu.
Đối tượng thường xuyên chơi game.
Thị trấn Nông Trường, Mộc Châu.
Nhưng đến khi hết tiền chơi game.
Đối tượng này sinh ý đồ sẽ giết xe ôm để cướp của.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Và gọi đến đón ở quán internet trở đi xã Thu Búa với giá thỏa thuận là 150.000 đồng. Trên đường hai người xảy sinh mâu thuẫn.
Của mình và em mong cơ quan điều tra tạo điều kiện giúp đỡ em để em có cơ hội.